Tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng, tăng cường phòng ngừa đấu tranh với tín dụng đen.
Ngăn chặn hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.
Đây là các hoạt động chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nổi bật trong tuần qua.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị số 12 về tăng cường phòng ngừa đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen. Cái này thì nhớ là.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu thành lập các tổ công tác liên ngành do lực lượng công an làm nòng cốt, tiến hành kiểm tra hành chính các cơ sở có biểu hiện hoạt động cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê, xử lý nghiêm theo pháp luật.
Siết chặt việc cấp giấy chứng nhận, thu hồi giấy chứng nhận đối với các cơ sở vi phạm.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị số 10 về việc tăng cường xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp trong giải quyết công việc.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cơ quan khẩn trương rà soát, sửa đổi, bổ sung cơ chế chính sách pháp luật thuộc phạm vi quản lý, nhận diện nguy cơ tham nhũng để có biện pháp kiểm tra giám sát.
Khắc phục ngay những sơ hở có thể gây phiền hà sách nhiễu đối với người dân doanh nghiệp.
Công khai địa chỉ đường dây nóng, hộp thư điện tử và tổ chức tiếp nhận, xử lý, giải quyết kịp thời các phản ánh, kiến nghị, tố cáo của người dân doanh nghiệp, thực hiện định kỳ báo cáo theo quy định về công tác phòng chống tham nhũng.
Theo Nghị định 35 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lâm nghiệp, mức phạt tiền tối đa trong lĩnh vực lâm nghiệp đối với cá nhân là 500 triệu đồng.
Tổ chức vi phạm áp dụng phạt tiền bằng 2 lần mức phạt tiền với cá nhân có cùng hành vi và mức độ vi phạm. Mức phạt tiền tối đa với tổ chức là 1 tỷ đồng.
Tại chỉ thị số 11 về một số giải pháp thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển ổn định lành mạnh.
Trong đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Xây dựng phối hợp với các bộ, ngành địa phương tăng cường kiểm tra và yêu cầu chủ đầu tư các dự án phải triển khai xây dựng đồng bộ các công trình hạ tầng, hệ thống phòng cháy chữa cháy trước khi bàn giao nhà ở cho người dân.
Tiếp tục theo dõi, tổng hợp tình hình báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về diễn biến của thị trường bất động sản.
tiếp tục theo dõi tổng hợp tình hình báo cáo chính phủ về diễn biến của thị trường bất động sản